Công an thành phố Cần Thơ đã tổ chức buổi họp báo thông tin xung quanh vụ đối tượng Vũ Thị Hồng Yến, 32 tuổi, ngụ tại quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ, nguyên trưởng phòng tài vụ kiêm kế toán trưởng trường Cao đẳng nghề du lịch Cần Thơ, tham ô hơn 7,1 tỷ đồng.
công an thành phố cần thơ đã tổ chức buổi họp báo thông tin xung quanh vụ đối tượng vũ thị hồng yến ba mươi hai tuổi ngụ tại quận ninh kiều thành phố cần thơ tham ô hơn bảy một tỷ đồng